Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Mua bán trái phép chất ma túy xảy ra trên địa bàn.
Tại xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện một đường dây.
Có dấu hiệu hoạt động tội phạm mua bán ma túy liên tỉnh và qua biên giới.
Tiến hành phục kích, bốn đối tượng đã bị bắt quả tang đang có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin với trọng lượng 350,3 gram và hai xe máy.
Chiều ngày hôm nay, Công an huyện Phú Riềng của tỉnh Bình Phước đã thực hiện lệnh bắt giữ.
Đối với hai đối tượng Lê Thế Trung, 24 tuổi và La Văn Dương, 29 tuổi, cùng chú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhà ở Lê Thế Trung ở thôn 1 xã Long Hà.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một gói ni lông hàn kín ba mặt, một mặt kéo kín bên trong.
Chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá và một bộ dụng cụ tự chế.
Trung khai mua số ma túy trên từ đối tượng La Văn Dương với giá 300 đồng.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng La Văn Dương, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Gói ni lông hàn kín đều chứa các tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Hôm nay, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn của thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ bàn giao cho công an huyện.
Để điều tra xử lý vụ đối tượng cướp giật kéo ngã nạn nhân trên đường để bỏ trốn.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 10, một phụ nữ chạy xe máy trên đường Phạm Thị Dây.
Xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn thì bị hai thanh niên áp sát giật điện thoại.
Nạn nhân sau đó cố giữ tài sản và bị hai đối tượng kéo lê đi một đoạn gây thương tích khắp người.
Người dân chạy ra hỗ trợ nhưng không kịp.
Diễn biến vụ việc được camera nhà dân ghi lại lan truyền trên mạng xã hội khiến dư luận hết sức bức xúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nông Thị Phượng, sinh năm 1978, trú tại phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Về hành vi lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự công.
An tỉnh Cao Bằng nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân về việc bị Nông Thị Phượng.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt số tiền lớn để chi tiêu cá nhân.
Theo đó, khoảng từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 10 năm 2021.
Với thủ đoạn dùng lãi suất cao để thuyết phục người khác cho mình vay tiền.
Phượng đã lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt trên 50 tỷ đồng từ một số cá nhân trong và ngoài tỉnh Cao Bằng.
Phượng dùng tiền của người vay sau để trả cho người vay trước.
Khi số nợ lên cao bị chủ nợ tố cáo, Phượng đã liên kết với một số đối tượng khác.
Để trả nợ bằng bất động sản nhưng thổi giá bất động sản lên cao.
Vừa xử lý được nợ vừa thu khoản tiền tranh lệch để chia nhau.
Khoảng 13 giờ chiều ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại căn nhà 5 tầng số 300.
Đường Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình, tp hcm.
16 người mắc kẹt trong căn nhà đã được giải cứu an toàn.
Vào thời điểm trên, khói từ vụ cháy bốc cao khiến những người ở tầng trên của tòa nhà.
Bị mắc kẹt, lực lượng tại chỗ đã dùng thang dây nối vào lan can từng tầng.
Để đưa các nạn nhân xuống đất. 16 người đã thoát nạn an toàn.
Vụ cháy cũng đã được dập tắt ngay sau đó. Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra.
Đang được làm rõ.
Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương cho biết trên địa bàn vừa xảy ra.
Một vụ xô xát trong một gia đình, người anh đã đổ xăng xung quanh sân nhà.
Rồi đốt khiến hai anh em ruột tử vong.
Cụ thể, hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hải Dương.
Xác minh làm rõ, theo thông tin ban đầu vào khoảng 19 h ngày 22 tháng 10.
Tại một nhà dân ở thôn Nghĩa, thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang.
Đã xảy ra xô xát giữa hai anh em ruột, người anh sinh năm 1969.
Còn người em gái sinh năm 1972. Hậu quả của vụ xô xát.
Khiến hai người đều tử vong do chết cháy. Theo một số nhân chứng có mặt.
Tại hiện trường cho biết trước khi xảy ra vụ việc, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến xô xát. Lúc này người anh đã đổ xăng xung quanh sân nhà.
Do người anh cầm khò ga trên tay.
Nên không ai dám xông vào ngăn cản, đến khi ngọn lửa bùng lên ôm trọn hai anh em.
Khiến cả hai người tử vong. Được biết, một người hàng xóm vào can ngăn.
Cũng đã bị thương tích ở phần đầu, phải đi cấp cứu.
Năm đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá mỗi ngày trên 2 tỷ đồng.
Vừa bị công an huyện Crong Năng tỉnh Đắk Lắk khởi tố về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc. 15 đối tượng bị khởi tố ở ba huyện Krông Năng.
Crong Park và huyện Ea Ca của tỉnh Đắk Lắc và do đối tượng Văn Chín.
trú tại xã Tam Giang, huyện Crong Năng cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trước đó Chín đã liên lạc với một người.
Ở thành phố Hồ Chí Minh chưa rõ nhân thân lai lịch mua hai tài khoản cá độ bóng đá.
Trên mạng internet, sau đó Chín về giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân.
Cùng chú huyện quản lý. Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con.
Rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh và Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đồng chủ trì phối hợp.
Với Cục Hải quan tỉnh vừa bắt quả tang một đối tượng thu 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Vào hồi 19 h 40 phút ngày 22 tháng 10, tại km 61 quốc lộ 8A thuộc xã Sơn Kim 1.
Huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Mai Văn Thịnh, sinh năm 2000.
Hai, trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Một xe máy, một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
23 giờ đêm ngày 22 tháng 10, các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bất ngờ đột kích quán karaoke Win.
Trên địa bàn thị trấn Đinh Văn thì phát hiện 11 nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp cận phòng VIP 1, các trinh sát phát hiện 15 đối tượng đang quay cuồng theo tiếng nhạc.
Tại hiện trường 6 mảnh vỡ viên nén nghi là thuốc lắc, một gói tinh thể nghi ketamin.
Còn sót lại bị các đối tượng vứt vương vãi trên bàn ghế và sàn nhà.
Tổ công tác phát hiện ống hút, thẻ nhựa, đĩa xứ để phục vụ cho việc sử dụng ma túy tập thể.
Các đối tượng khai số ma túy được đối tượng trong nhóm tên là.
Nguyễn Văn Hưng chuẩn bị từ trước và trực tiếp pha trộn để sử dụng.
Đối tượng gây ra vụ thảm án giết hại bố mẹ đẻ và em gái ruột xảy ra vào ngày 22 tháng 10.
Tại huyện Lạng Giang của tỉnh Bắc Giang đã bị công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với.
Một số đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tỉnh Lào Cai bắt giữ để điều tra làm rõ vụ.
Khoảng 4 giờ sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã di lý đối tượng.
Trần Văn Hiếu về đến công an tỉnh Bắc Giang an toàn để điều tra làm rõ vụ án.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Trần Văn Hiếu khai nhận đã sát hại những người thân.
Trong gia đình chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Thù ở cái chỗ là bắt em nhận cái chỗ nhận không phải là con đi tù về rồi.
Xong là trước kia thì không cho em gặp con em lần nào, xong là về nhà lại giấu có con đi đâu ấy.
Xong này nó cho một cái thằng khác đến đóng giả là bắt em phải nhận liên tục trong thời gian từ lúc về từ ngày 13 đến ngày 22. Thế em.
liên tục trong thời gian về từ ngày mười ba đến ngày hai mươi hai
Để truy xét, phát hiện, bắt giữ thành công đối tượng của vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã phải sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nỗ lực phối hợp tích cực với Cục Cảnh sát Hình sự.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, Công an tỉnh Lào Cai và Công an một số tỉnh để tổ chức điều tra truy xét.
Trong quá trình lẩn trốn thì xác định là cơ quan chức năng xác định là đối tượng là gần như là có cái cắt đứt đối với các.
Mối quan hệ ở ngoài xã hội, đồng thời với cái tính chất về vụ án cũng như là nhân thân của đối tượng.
Thì lực lượng chức năng muốn sớm bắt giữ đối tượng để nhằm không để đối tượng gây ra các vụ án trong quá trình lẩn.
Trốn. Dưới những cái áp lực khó khăn này thì lực lượng chức năng đã có cái sự hỗ trợ của công an.
Các đơn vị địa phương từ bộ rồi đến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Vì vậy, đến sớm chiều tối ngày hôm qua, sau hơn 2 ngày lẩn trốn.
Thì đối tượng đã bị bắt giữ.
Việc bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng này đã chấn an được dư luận quần chúng nhân dân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ đối tượng Trần Văn Hiếu để làm rõ vụ án.
Trước chiến công to lớn của lực lượng công an trong việc phá nhanh chuyên án lớn.
Chiều ngay thì tại hội trường Công an tỉnh Bắc Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã khen thưởng đột xuất.
Các tập thể cá nhân có thành tích trong điều tra phá án.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Và hai cá nhân Thượng tá Nguyễn Anh Sơn, trưởng công an huyện Lạng Giang.
Và Trung tá Hoàng Văn Hiếu, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã khen thưởng cho 5 tập thể, 17 cá nhân có thành tích trong công tác phòng chống tội phạm.
Mới đây, Công an huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Mua bán trái phép chất ma túy xảy ra trên địa bàn.
Tại xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện một đường dây.
Có dấu hiệu hoạt động tội phạm mua bán ma túy liên tỉnh và qua biên giới.
Tiến hành phục kích, bốn đối tượng đã bị bắt quả tang đang có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin có trọng lượng 350,3 gram và hai xe máy.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa mới làm việc đối với Chu Thị Xiêm.
Sinh năm 1985, chú ấp Phước 2, xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Để làm rõ về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin kích động bạo lực.
Sau khi đọc một bài báo có nội dung liên quan đến việc chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Tại một điểm cách ly y tế tập trung trên địa bàn huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Khiến hai đồng chí công an bị thương.
Chu Thị Siêm đã chia sẻ lại bài.
Viết trên trang Facebook cá nhân với tiêu đề có nội dung đồng tình với hành vi chống người thi hành công vụ, kích động bạo lực.
Sau khi được lực lượng công an tuyên truyền nhắc nhở, Chu Thị Siêm đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đồng thời đính chính nội dung thông tin đã chia sẻ trên Facebook.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, xử lý hành vi vi phạm của Chu Thị Siêm theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương.
Chú ấp 8A, xã An Trường, huyện Càng Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2008, bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương đứng ra làm đầu thảo hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Đến năm 2013, có một số hụi viên hốt hụi nợ, hụi hết chốt tiền 190 triệu đồng.
Nhưng không đóng nên Phương phải hốt nhiều phần hụi và vay tiền bên ngoài để trả vào hụi.
Năm 2014, bị cáo Phương đã mở thêm nhiều dây hụi mùa, hụi tháng.
Để có tiền trả hụi và tiêu xài cá nhân, bị cáo Phương đã có hành vi gian dối.
Đặt tên khống vào các dây hụi, đồng thời tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Bán hụi không để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Đến ngày mười tháng 4 năm 2019, Phương không còn khả năng trả tiền cho các hụi viên nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 32 dây hụi chưa kết thúc.
Qua điều tra, công an đã chứng minh được Phương có hành vi gian dối trong 31 dây hụi.
Để chiếm đoạt tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương 10 năm tù giam.
Thưa quý vị, ngay khi Đà Nẵng trở về với trạng thái bình thường mới sau những nỗ lực kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Thì tình hình an ninh trật tự lại bị ảnh hưởng bởi sự xuất hiện của số đối tượng trộm cắp tài sản.
Đặc biệt, thời gian gần đây, khi hàng loạt vụ trộm cắp xảy ra tại những siêu thị mini.
Cửa hàng trên địa bàn càng khiến cho người dân vô cùng lo lắng.
Bất an. Chỉ chưa đầy 24 giờ vào cuộc, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp nói trên.
Vào giữa tháng 10, thông tin về một siêu thị mini trên đường Cách mạng tháng 8 bị trộm đột nhập.
Lấy đi số lượng lớn tiền mặt, được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tiếp nhận.
Rất khẩn trương, một tổ trinh sát được tổ chức tiếp cận hiện trường, thu thập manh mối còn sót lại.
Khó khăn đặt ra lúc này là rất lớn khi hầu như đối tượng không có sơ hở.
Và thực hiện việc trộm cắp rất nhanh. Trong quá trình thực hiện thì đối tượng đã có cái việc là đối tượng mặc áo mưa, đeo khẩu trang và tắt hết các cái thiết bị quay phim, thiết bị điện, dẫn đến cái rất là khó khăn trong việc là xác định truy nguyên ra cái dấu vết như hình dáng đặc điểm.
Công an quận Cẩm Lệ nhận định đối tượng là người rất quen thuộc mọi vị trí của cửa hàng.
Nhiều giả thiết được đội cảnh sát hình sự đưa ra.
Để thảo luận và thống nhất biện pháp truy tìm bằng được đối tượng.
Các tổ trinh sát tỏa ra, tập trung giả soát mọi trường hợp khả nghi.
Sinh sống xung quanh siêu thị và không lâu sau đã tìm ra được thủ phạm.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã sàng lọc.
Rà soát các đối tượng nổi trên địa bàn tiến hành.
Truy nguyên ra được cái đối tượng có dấu hiệu, có biểu hiện nghi vấn nhất.
Từ qua đấu tranh thì chúng tôi đã xác định được đây chính là đối tượng thực hiện cái hành vi trộm cắp.
Đối tượng là Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, Phúc thừa nhận đã đột nhập từ mái nhà của siêu thị mini.
Và trộm cắp tài sản là 9 triệu đồng tiền mặt tại quầy thu ngân.
Vì là khách hàng quen thuộc của siêu thị.
Nên Phúc đã nghiên cứu kỹ mọi khu vực để dễ dàng hành động.
Bên cạnh đó, Phúc còn khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm cắp khác.
Tại cửa hàng thức ăn nhanh ở Đà Nẵng và tại một siêu thị ở Gia Lai.
Tài sản lấy được thì em thực hiện cho việc.
Chi tiêu cá nhân với lại là em tham gia chơi chứng khoán ảo.
Vì thua nhiều cho nên là em muốn gỡ gạc cho nên là nảy sinh ý định ạ.
Chưa đầy 24 giờ vào cuộc, thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ đột nhập siêu thị.
Cửa hàng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã bị bắt giữ.
Chiến công này càng thể hiện rõ quyết tâm của những chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Khi đấu tranh ngăn chặn kịp thời những đối tượng lợi dụng thời điểm tình hình dịch bệnh.
để đột nhập trộm cắp tài sản của người dân.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng vào chiều ngày 17 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung ba bị can.
Lệnh bắt và khám xét nơi ở của hai bị can là Võ Thị Thảo và Võ Thị Ái Diễm.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Châu Văn Lến để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc mua bán hàng tạp hóa từ ngày 2 tháng 2 năm 2018 đến ngày 26 tháng 3 năm 2018.
Nguyễn Thị Mỹ đã câu kết với Võ Thị Thảo và vợ chồng Ái Diễm, Châu Văn Lến dùng thủ đoạn gian dối.
Để lừa đảo chiếm đoạt trên 4,7 tỷ đồng tiền mua hàng hóa của vợ chồng Nguyễn Duy Linh.
Trong đó Mỹ có chiếm đoạt trên 2,9 tỷ đồng, Thảo chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng.
Và vợ chồng Lến chiếm đoạt trên 600 triệu đồng.
Vào ngày 13 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Mỹ đang trong thời gian nuôi con nhỏ nên cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mỹ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an phường Tránh Lộ.
tp Quảng Ngãi bắt quả tăng đối tượng Lê Đình Trọng sinh năm 1995, trú tại thành phố Quảng Ngãi.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra tại nơi ở của đối tượng Lê Đình Trọng, cơ quan công an thu giữ 154 viên nén màu xanh không rõ hình dạng.
Túi ni lông màu trắng bên trong có chứa chất rắn màu trắng.
Đối tượng Lê Đình Trọng khai nhận là ma túy dạng khay và ma túy dạng thuốc lắc được mua từ thành phố Hồ Chí Minh.
Giấu lẫn trong thùng bánh quy rồi mang về Quảng Ngãi thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
với hành vi cối gây thương tình công an tỉnh quảng ngãi đã đưa ra một bản thân đối tượng lê đình trọng
Duy, 33 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắk, đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 2 tháng để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày 30 tháng 9 năm 2020, sau khi nhậu xong, Nguyễn Văn Mật 61 tuổi, Nguyễn Hiễu Ngọc 28 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã đến một công trường ở xã Đại Phước để đòi tiền nợ của chủ thầu thì xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ.
Nên Mật đã gọi cho anh.
Duy và Nguyễn Hoàng Thơ, 32 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh Bùi Văn Đúng, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, gây thương tật 16% rồi nhanh chân bỏ trốn.
Và ngay sau đó, công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiến hành bắt giữ Duy khi đang lẩn trốn ở phường Tân Hòa, còn Mật và Ngọc cũng bị bắt vào cuối tháng 8 khi đang lẩn trốn tại tp Hcm.
Tại Quảng Nam trong thời gian gần đây, tình trạng gây dối an ninh trật tự, chống người thi hành công vụ.
Nhất là đối với cán bộ chiến sĩ công an cơ sở liên tiếp diễn ra.
Hành vi cối gây thương tích, chống người thi hành công vụ cần phải được xử lý nghiêm minh.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Sau gần một tuần điều trị vết thương, đến hôm nay đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Công an viên thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ.
Huyện Quế Sơn đã được xuất viện.
Đồng chí Ý bị thương khi đang thi hành công vụ cùng lực lượng công an xã Quế Mỹ.
Trước đó vào lúc 22 h 40 phút ngày 6 tháng 10 năm 2021.
Công an xã Quế Mỹ nhận được điện thoại kêu cứu của bà Phan Thị Hương.
Trú tại thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc con trai là Nguyễn Duy Hiệp.
Có hành vi say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức, công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Trong quá trình tiếp cận gọi đối tượng Hiệp ra làm việc.
Thì bị một đối tượng dùng một con dao dài khoảng 50 cm.
Chém liên tiếp vào cán bộ chiến sĩ công an đang thi hành công vụ.
Và truy đuổi cán bộ chiến sĩ công an.
Hậu quả, đồng chí Ý bị chém vào tay phải, gây thương tích 10%.

Vung tay chém liên tục vào chỗ đồng chí ấy. Chạy ra anh chém tới tấp luôn. Anh chém anh Doan trước, anh Doan né được. Anh Doan né được là bắt đầu anh nhò tới tôi tấp thì anh chém tiếp hai ba nhót kia, bắt đầu là tôi vừa chạy vừa loa là chú đây, chú đây con. Rồi anh Doan cũng nói anh Doan đây, anh Doan đây.
Nhưng mà nó vẫn tiếp tục ông chém tôi tới tấp, chém tôi vô bờ tường rồi, chém được tôi rồi là khi tôi gục xuống là ông quay lại chém tiếp anh Do.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, công an huyện Quế Sơn đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Duy Hiệp.
Củng cố hồ sơ để khởi tố đối tượng về các tội cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên tại cơ quan công an, đối tượng Hiệp không những không ăn năn hối cải về hành vi của mình mà còn ngoan cố, thể hiện bản chất côn đồ.
Đối tượng Hiệp là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án và một tiền sự.
Gần đây nhất, vào ngày 30 tháng 9, một đồng chí công an xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh cũng đã bị một đối tượng tấn công bị thương nặng khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8, một cán bộ công an xã Tam Thành, huyện Phú Ninh đã bị một đối tượng tấn công khi đến hiện trường giải quyết vụ việc mâu thuẫn giữa hai nhóm thanh niên tại quán nhậu.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt xử lý.
Hành vi chống người thi hành công vụ gây phức tạp an ninh trật tự của các đối tượng côn đồ sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để răn đe, giáo dục chung, đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật, bảo vệ lực lượng thực thi công vụ và bảo vệ bình yên cho cuộc sống của người dân.